Hôm qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thông báo đã phê duyệt kế hoạch cải cách các hệ thống thực thi pháp luật và hình sự của nước này.
Yếu tố quan trọng trong kế hoạch của Kiev để nhanh chóng trở thành thành viên của Liên minh châu EU.
Trước đó, phía EU coi việc chấm dứt nạn tham nhũng tràn lan, nâng cấp hoạt động lập pháp và cải thiện hệ thống tư pháp là những điều kiện chính để Ukraine có thể gia nhập được khối này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nêu rõ, cần xây dựng một hệ thống đảm bảo công lý và pháp quyền tại Ukraine.
Phù hợp với mục tiêu của Kiev nhanh chóng gia nhập EU.
Ông đánh giá niềm tin vào hệ thống hành pháp và tư pháp là nền tảng tạo dựng niềm tin của người dân vào chính phủ và những người làm việc trong bộ máy nhà nước.
Ông Zelensky khẳng định những thay đổi này sẽ là một phần của khế ước xã hội mới sẽ đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Ukraine đã chính thức nộp đơn gia nhập EU.
Để được chấp nhận là một thành viên chính thức của liên minh này, các luật và quy định của quốc gia ứng cử viên cần phải được điều chỉnh cho phù hợp với các quy tắc của khối.
Điều này dẫn tới việc các đơn xin gia nhập EU thường mất nhiều năm để xử lý và phê duyệt.